Trong quá trình kiểm tra quán karaoke New Star thuộc phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện các đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Công an phát hiện trong số 14 phòng 14 thì có 6 đối tượng đang có biểu hiện phê ma túy.
Test nhanh thì các đối tượng này đều dương tính với chất ma túy cùng một số nhân viên phục vụ của quán.
Lực lượng công an đã phát hiện một số lượng ma túy tổng hợp dạng khay đang sử dụng và một số dụng cụ để sử dụng ma túy tại hiện trường.
Sau hơn 5 km truy đuổi, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đã bắt đối tượng nghi trộm cắp tài sản Nguyễn Duy Khánh, thu giữ một xe máy, một khẩu súng ngắn và 4 viên đạn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, đối tượng ngồi sau bất ngờ rút súng bắn ba phát về phía lực lượng truy đuổi.
Sau hơn 5 km, lực lượng chức năng đã áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng ngồi sau. Đối tượng điều khiển xe bỏ chạy vào rừng cao su tẩu thoát. Lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng còn lại.
Công an tp Hà Nội cho biết đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng Triệu Văn Quang, Nguyễn Hồng Quang, Nguyễn Thị Huệ để điều tra về hành vi làm giả, buôn bán tem giả, vé giả.
Trước đó công an đã bắt quả tang Nguyễn Hồng Quang mang theo người 500 vé dịch vụ cước phí đường bộ giả.
Tổng giá trị phí đường bộ ghi trên vé là 78 triệu đồng.
Cùng thời điểm, Triệu Văn Quang bị phát hiện mang theo người 500 vé dịch vụ cước phí đường bộ giả, tổng giá trị phí đường bộ ghi trên vé là 78 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đặt in mua vé giả từ đầu năm 2021 tại quán photocopy của Huệ.
qua đấu tranh khai thác hai đối tượng khai nhận đặt in mua vé giả từ đầu năm hai nghìn hai mươi một tại quán photocopy của huệ